Trao đổi về kế hoạch thu hẹp số lượng giường bệnh để từng bước trả lại công năng ban đầu của các bệnh viện.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm Nguyễn Thị Huỳnh Mai thông tin.
Quan điểm phòng chống dịch của ngành y tế trước sau như một là tăng cường chăm sóc bảo vệ sức khỏe người dân.
Trong giai đoạn hiện nay, bảo vệ tính mạng người dân là ưu tiên hàng đầu.
Tùy theo tình hình của dịch bệnh, tp hcm sẽ có kế hoạch thu hẹp số lượng giường bệnh.
Các cơ sở điều trị thu dung covid mười chín phù hợp theo tình hình thực tiễn.
Theo đồng chí Nguyễn Thị Huỳnh Mai, hiện tp Hcm đã qua đỉnh điểm của dịch.
Việc chống dịch ở tp hcm đang có mức độ hiệu quả rất tốt.
Ngành y tế thành phố cũng đã có kế hoạch đáp ứng đối với công tác phòng chống dịch từ nay đến cuối năm.
Đối với bệnh viện ở vùng xanh, từ nay đến cuối tháng 9 sẽ trả lại công năng.
Để tham gia điều trị bệnh nhân không phải là covid mười chín.
Cụ thể như bệnh viện quận 7 và bệnh viện đa khoa Củ Chi.
Đối với bệnh viện giã chiến Thu Dung, khi các bệnh viện này không còn bệnh nhân.
Thì cơ sở đó sẽ thu hẹp lại.
Theo lịch trình của Sở Y tế, các bệnh viện giã chiến thu dung tại khu vực quận huyện thành phố Thủ Đức.
Sẽ dần thu hẹp từ nay đến hết năm 2021 để trả lại cơ sở trường học cho các cơ sở giáo dục.
Bên cạnh đó, những cơ sở dã chiến thu dung hiện nay sẽ cơ cấu lại thành bệnh viện 3 tầng.
Có gắn kết với trung tâm hồi sức và được giữ lại gồm bệnh viện giã chiến số 13, 14 và 16.
Còn các bệnh viện giã chiến khác, quá trình thu hẹp sẽ tùy vào việc còn hay không bệnh nhân mắc COVID-19.